Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc tăng cường tuần tra, kiểm soát kiên quyết không để tình trạng vi phạm giao thông lộng hành trên các tuyến đường.
Đó là chỉ đạo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tới lực lượng cảnh sát giao thông cả nước tại lễ ra quân thực hiện cao điểm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội Tết Dương lịch 2017, Tết Nguyên đán Đinh Dậu và các lễ hội mùa xuân được tổ chức tại Hà Nội.
Năm 2016 là năm thứ tư liên tiếp tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí: số vụ, số người chết và số người bị thương.
Cụ thể, số người chết đã giảm xuống 9.000 người, số người bị thương đã giảm dưới 20.000 người.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý trên 4,3 triệu trường hợp vi phạm giao thông.
Tại lễ ra quân, Cục Cảnh sát Giao thông đề ra mục tiêu phấn đấu hạn chế làm giảm tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng, không để xảy ra đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, trở quá trọng tải, phương tiện vi phạm tốc độ.
Phương tiện không bảo đảm an toàn kỹ thuật, phương tiện quá niên hạn sử dụng.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông.
Tập trung trên tuyến quốc lộ 1A từ Lạng Sơn đến mũi Cà Mau, trên tuyến đường thủy thuộc địa bàn Quảng Ninh, Hải Phòng.
Quảng Ninh Phả Lại, Đà Nẵng Quảng Nam, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Cần Thơ.
Đợt cao điểm này, Cục Cảnh sát Giao thông huy động toàn bộ lãnh đạo cốt cán của cục và công an của 30 địa phương trên tuyến.
Ra quân với quyết tâm giảm thiểu các vụ va chạm, tai nạn giao thông.
Mà đặc biệt là tai nạn giao thông liên quan đến xe ô tô khách.
Kiên quyết không để các phương tiện vi phạm giao thông cũng như chống người thi hành công vụ.